Thưa quý vị, vào chiều ngày 19 tháng 3, đại diện Viện Kiểm sát đã công bố xong mức án đề nghị.
Đối với 86 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Mỹ Lan tử hình.
Về ba tội tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, đưa hối lộ.
Bị cáo Trương Huệ Vân từ 19 đến 20 năm tù về tội tham mô tài sản.
Bị cáo Chu Lập Cơ bị đề nghị từ 11 đến 12 năm tù về tội vi phạm quy định.
Về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn trung thân về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí 10 đến 11 năm tù về tội lạm dụng chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo khác bị đề nghị từ 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo đến 20 năm tù giam.
bị cáo đỗ thị nhàn trung thân về tội liên quan đến hoạt động ngân hàng